Thưa quý vị, bến xe miền Đông mới nằm tại quận 9 thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức đưa vào hoạt động từ ngày 10 tháng 10 tới đây.
Hiện các cơ quan chức năng đang tập trung tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc, hỗ trợ tối đa cho các doanh nghiệp vận tải và cả hành khách trong việc di rời về bến xe mới.
Để hỗ trợ hành khách thuận tiện đón xe cũng như các doanh nghiệp ổn định hoạt động trong thời gian di rời, trong thời gian 3 tháng từ ngày 10 tháng 10, đơn vị vận tải được lưu đậu tạm thời và đón trả khách tại bến xe cũ trước khi bến xe mới hoàn tất các thủ tục xuất bến theo quy định.
Trong lúc chịu ảnh hưởng của dịch COVID-19, nhiều doanh nghiệp bày tỏ lo ngại việc di rời khiến lượng hành khách giảm do các phương tiện kết nối như metro chưa vận hành, phát sinh thêm chi phí thuê nhân viên, đặt thêm quầy vé tại bến xe mới.
Đặc biệt, những doanh nghiệp nhỏ ít xe sẽ vào nội thành hoạt động để lôi kéo khách. Do đó, các doanh nghiệp đề xuất thanh tra Sở Giao thông Vận tải và Cảnh sát Giao thông thành phố cần phối hợp xử lý nghiêm các trường hợp bến cóc xe dù, núp bóng xe hợp đồng hoạt động trong thời gian tới.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải vừa có quyết định giao Ban Quản lý Dự án 2 tổ chức lập báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án đầu tư xây dựng đường vành đai 4 vùng thủ đô Hà Nội.